Sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tại kho chứa phế liệu rộng hàng ngàn mét vuông trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố đã kịp thời khống chế và ngăn chặn vụ cháy.
Nhiều nhân chứng cho biết vụ cháy xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng tại nhà xưởng chứa phế liệu của ba công ty trên địa bàn ấp 4.
Xã Vĩnh Lộc A. Ngọn lửa sau đó nhanh chóng lan rộng, uy hiếp những nhà dân lân cận.
Người dân vừa hô hoán vừa nhanh chóng di chuyển đồ đạc ra ngoài.
Nhận được tin báo, 24 xe phòng cháy chữa cháy và 145 chiến sĩ đã có mặt dập lửa.
Tại hiện trường, hàng trăm mét vuông diện tích bị thiêu rụi cùng nhiều vật dụng bên trong.
Tuy nhiên, đám cháy đã được khống chế kịp thời, không để lan sang nhà dân.
Đến trưa cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn phong tỏa hiện trường, phối hợp các đơn vị liên quan khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ cháy.